Cụ thể, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ xe ô tô tải biển kiểm soát 36C 30011 do Lê Khả Phương ở xã Phú Sơn, huyện Tĩnh Gia điều khiển, đang vận chuyển số lượng lớn đồ chơi nguy hiểm.
Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa đã thu giữ 500 khẩu súng nhựa, đồ chơi bạo lực do Trung Quốc sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, toàn bộ số hàng trên đều không có giấy tờ theo quy định. Hiện lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản và bàn giao cho lực lượng quản lý thị trường Thanh Hóa xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa vừa phối hợp với lực lượng quản lý thị trường tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh của ông Nguyễn Đình Khánh, phường Tân Sơn, thành phố Thanh Hóa, thu giữ hơn 1.000 túi xách và ví xách tay phụ nữ có dấu hiệu giả mạo các thương hiệu nổi tiếng, không có hóa đơn chứng từ liên quan.
Theo lời khai ban đầu của chủ cửa hàng, số hàng hóa nói trên được mua tại Thanh Hóa để bán online trên mạng xã hội. Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản niêm phong và tạm giữ toàn bộ số hàng hóa nói trên để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.